Theo số liệu của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, trong tháng 9 năm 2016.
Tập đoàn đã sản xuất các chỉ tiêu chính với lượng than tiêu thụ 2,5 triệu tấn.
Tkv cho biết các đơn vị sẽ không được vượt kế hoạch sản lượng điều hành năm 2016.
Cụ thể, sản lượng than nguyên khai sản xuất 2,4 triệu tấn, than tiêu thụ 2,5 triệu tấn, đất bóc 7,5 triệu m ba.
Các chỉ tiêu trên về cơ bản đạt được mục tiêu điều hành của tập đoàn.
Tuy nhiên, về công tác an toàn lao động còn để xảy ra một số sự cố tai nạn nghiêm trọng.
Cần được rút kinh nghiệm và chấn chỉnh kịp thời.
Trong tháng 10, tập đoàn đặt ra nhiệm vụ sản xuất than 2,68 triệu tấn, tiêu thụ than 2,95 triệu tấn.
Để triển khai, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam chỉ đạo các đơn vị cân đối các diện sản xuất.
Đã thực hiện 9 tháng đầu năm và điều hành các tháng còn lại theo nguyên tắc không được vượt kế hoạch sản lượng điều hành năm 2016.